Trong suốt hai cuộc trường chinh giữ nước vĩ đại của dân tộc, phát huy truyền thống của phụ nữ Việt Nam.
Anh hùng bất khuất, trung hậu, đảm đang, những người mẹ Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, đất thép Củ Chi.
Không quản ngại hy sinh, đã đứng lên để chống lại quân xâm lược.
Những người mẹ miền Nam, người mẹ chiến sĩ đã trực tiếp cầm súng chiến đấu, hoạt động phong trào trong học sinh.
Sinh viên, đào hầm nuôi giấu cán bộ và biết bao bà mẹ đã bị địch bắt, tù đầy tra tấn dã man.
Đến nay, mặc dù tuổi cao sức yếu, nhưng các mẹ vẫn đi đầu trong các phong trào thiện nguyện, giúp đỡ người nghèo.
Nạn nhân chất độc da cam, chăm lo bảo vệ an ninh Tổ quốc và trật tự an toàn xã hội ở các địa phương.
Đó là tấm lòng của bà Trương Mỹ Hoa, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với Tổ quốc, đối với đồng bào.
Bà là nòng cốt trong phong trào đấu tranh của sinh viên, học sinh khu Sài Gòn.
Chợ Lớn Gia Định, bị địch bắt tù đầy, nhà tù Côn Đảo từ năm 1964 đến tháng 3 năm 1965.
Từ khi về nghỉ hưu với uy tín và tấm lòng thiện nguyện của mình, bà đã đứng ra thành lập câu lạc bộ.
Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu đã kết nối những tấm lòng, những trái tim, những ý chí về biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc để góp phần động viên cán bộ chiến sĩ vững chắc tay súng để bảo vệ biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Từ những con người, từ những trái tim người ta hướng về biển đảo.
Thông qua cái câu lạc bộ của chúng ta và thông qua cái việc mà kết nối của câu lạc bộ.
Trong 5 năm đó thì câu lạc bộ cũng đã vận động sự ủng hộ của cộng đồng cũng như là của các thành viên trong câu lạc bộ đó.
Thì đã có khoảng gần 91 tỷ của 827 lượt người ủng hộ cho cái câu lạc bộ của chúng ta.
Và chúng ta đã trao 10.000 suất học bổng cho các em học sinh dân tộc thiểu.
Biển đảo và đó là cũng đào tạo được 111 em được đào tạo từ lớp 6 đến lớp 12 theo dự án.
Ươm mầm tương lai của con em của ngư dân ở 14 cái đảo và con em chiến sĩ của tàu ngầm.
Hạm đội hải quân, tàu chiến, tên lửa, rồi cảnh sát biển kiểm ngư.
Đó là tấm lòng của mẹ Lê Thị Thanh, 87 tuổi, hiện nay là Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ Từ thiện thành phố.
Mẹ tham gia cách mạng từ năm 1950, trong cuộc kháng chiến chống Pháp trong suốt thời kỳ chống Mỹ.
Nước, nguyên là Phó Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố, là một trong những người đầu tiên đứng ra thành lập.
Hội Phụ nữ Từ thiện thành phố từ năm 1989 đến nay.
Chúng tôi là những cái người phụ nữ đã từng tham gia kháng chiến, rồi cũng đã từng làm công tác xã hội, hoạt động.
Trong thành phố này, cho nên là mới nghĩ ra cái việc lập đồng sáng lập cái hội phụ nữ từ thiện thành phố.
Để góp sức vào cái công việc an sinh xã hội.
Cái chương trình.
An sinh xã hội của thành phố của chúng ta.
Mẹ Trịnh Thu Nga, 82 tuổi, tham gia cách mạng từ năm 1956 tại Sài Gòn, hoạt động nội tuyến của cụm tình báo H2.
Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng.
Mẹ bị địch bắt kết án 7 năm tù tại Côn Đảo.
Sau giải phóng, mẹ là giám đốc bảo hiểm xã hội thành phố.
Năm 1999, sau khi nghỉ hưu lại tiếp tục công tác xã hội.
Mỗi lần mà khi trao một món quà cho người nghèo hay trao một cái gia đình.
Nhà tình thương cho đồng bào nghèo, hay là có những cái phần mà gọi là xây cầu nông thôn.
Để đưa cái nông thôn mới của mình đó, là những cái lần trao như vậy về chúng tôi rất là vui.
Mẹ Nguyễn Thị Hiếu tham gia cách mạng từ năm 1957.
Nguyên chủ nhiệm câu lạc bộ Hội mẹ truyền thống, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Đã góp nhặt những đồng lương hưu của mình tiết kiệm để giúp đỡ những đồng đội nghèo, người nghèo.
Và tấm lòng của mẹ đã được những người dân ở đây gọi bằng tên thân thương, yêu quý.
Là Má Sáu.
Về góc độ ở địa phương thì mẹ cũng hỗ trợ rất là nhiều về cái hộ nghèo, hộ khó khăn.
Thì mẹ đều tới hỗ trợ và mẹ là cầu nối những cái đơn vị mạnh thường quân.
Để đến địa phương hỗ trợ cho những cái hộ này.
Hy vọng mẹ sẽ tiếp tục hỗ trợ giáo dục truyền thống đạo đức cho các thế hệ trẻ sau này.
Tấm lòng của mẹ Lại Thị Kim Túy, phường 26, quận Bình Thạnh.
Mẹ nguyên là chiến sĩ biệt động Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Gia đình là một cơ sở cách mạng của biệt động Sài Gòn.
Năm 1960, lúc mới 14 tuổi, mẹ tham gia làm giao liên cho lực lượng biệt động.
Trong gia đình mẹ hiện có 6 người hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Gồm bố, chồng, ba anh trai và một em gái.
Hiện nay tuy tuổi đã cao, nhưng mẹ vẫn đi đầu trong các phong trào thiện nguyện ở địa phương.
Và nhiều năm liền là bí thư chi bộ khu phố.
2003, khi mà về hưu thì tôi cùng với anh Bảy B vận động.
Về quê thấy cái cuộc sống của nhân dân ở đó, bà con cô bác và anh, nói chung là các cháu.
Nó không có cái trường học.
Thì tôi với anh Bảy Bê là mới đi vận động được 265 triệu.
Xây một cái trường mẫu giáo ở tại ấp Bàu Công, xã Tân Mỹ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Má mười nữ du kích Củ Chi năm xưa đã hiến đất và chắt chiu từng đồng lương hưu.
Xây dựng máy ấm thiện duyên.
Để nuôi dưỡng những đứa trẻ bị bỏ rơi, những trẻ em bị tật nguyền.
Và những người không có nơi nương tựa tại ấp Phú Hòa, xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi.
Trong kháng chiến, mẹ là nữ du kích ngoan cường, kiên trung.
Giờ trong thời bình, mẹ là tấm gương sáng về tấm lòng nhân ái, cưu mang.
Giúp đỡ người tàn tật, trẻ mồ côi.
Trong đó mỗi người có một hoàn cảnh, một số phận bất hạnh khác nhau.
Như người già cô đơn, trẻ em bị chất độc da cam, trẻ bị bại não, trẻ mồ côi, trẻ mới sinh ra bị bỏ rơi.
Trong cái cuộc chiến đấu thì nhân dân mình hy sinh rất là nhiều, gia đình chính sách rất là đông.
Gần 10 triệu cái gia đình chính sách trong cả nước mà Đảng và Nhà nước có trách nhiệm.
Bổn phận phải chăm lo, mà chăm lo cho người sống cũng có nghĩa là quan tâm đến cái sự hy sinh của người chết.
Và nhớ đến người chết cũng có nghĩa là quan tâm đến cái sự có mặt của những người còn sống ở đây.
Để người ta thấy động viên.
Người ta thấy tự hào về cái sự đóng góp của cha ông mình, cha mẹ mình cho cái sự nghiệp cách mạng.
Và biết bao nhiêu người mẹ đã có nhiều công lao cống hiến cho cách mạng.
Nhưng hiện nay, mặc dù tuổi cao sức yếu, nhưng các mẹ vẫn tham gia các hoạt động xã hội.
Trên các trận tuyến mới chăm lo người nghèo.
Thưa quý vị, với những tấm lòng thiện nguyện, những người mẹ chiến sĩ năm xưa lại đang tiếp tục.
Đóng góp công sức của mình.
Trong các phong trào, trong các cuộc vận động để tiếp lửa truyền thống, bồi dưỡng đạo đức.
Lý tưởng cách mạng cho thế hệ trẻ, đấu tranh với những luận điểm sai trái của các thế lực thù địch.
Bảo vệ môi trường, mở lớp học tình thương, v v.
Để xây dựng thành phố Hồ Chí Minh văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Các mẹ mãi mãi là những tấm gương, những bông hoa đẹp trong vườn hoa muôn sắc.
Vườn hoa nghìn việc thiện của thành phố mang tên Bác.
Được tỏa sáng lung linh cho muôn đời con cháu học tập và noi theo.
Nội dung của chương trình tuần này xin được khép lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.